Ngày 5 tháng 9, dự án cung cấp nước sạch sinh hoạt có quy mô lớn nhất miền Bắc đã nâng công suất lên đạt 300.000 m ba một ngày đêm.
Dự buổi lễ có đại diện lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, Bộ Xây dựng, đại sứ và đại diện ngoại giao các nước Áo, Belarus, Oman và Thái Lan.
Nhà máy nước mặt sông Đuống là nhà máy nước sạch sinh hoạt quy mô cấp vùng với tổng diện tích 65 ha.
Mức đầu tư giai đoạn 1 là gần 5.000 tỷ đồng với hai phân kỳ.
Phân kỳ 1 khánh thành tháng 10 năm 2018 với công suất 150.000 m ba một ngày đêm.
Phân kỳ 2 có công suất 300.000 m ba một ngày đêm, đảm bảo đủ cung cấp nguồn nước sạch cho khoảng 3 triệu người.
Chiếm 1/3 dân số Hà Nội và một số địa phương phụ cận như Bắc Ninh, Hưng Yên và dần thay thế nguồn nước ngầm đã và đang có nguy cơ ô nhiễm cao.
Tại buổi lễ, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đề nghị các quận huyện.
Đẩy mạnh hơn nữa công tác tuyên truyền về lợi ích của việc sử dụng nước sạch đối với sức khỏe cộng đồng và phát triển bền vững.
Ra soát và xây dựng lộ trình từng bước dừng khai thác nước ngầm để đảm bảo cho người dân được sử dụng nguồn nước sạch đạt tiêu chuẩn từ các nhà máy nước mặt tập trung.
Các cấp ngành trung ương và Hà Nội hỗ trợ để nhà máy nước mặt sông Đuống có thể nâng công suất lên 900.000 m ba một ngày đêm vào năm 2022.
Để triển khai thực hiện theo quy hoạch cấp nước đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Trên cơ sở nhu cầu dùng nước hiện nay và nhu cầu phát triển đô thị trong thời gian tới.